Thưa quý vị và các bạn, tại xã Phong Quang, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ động thổ dự án chăn nuôi bò sữa và chế biến sữa công nghệ cao Hà Giang có quy mô đầu tư 2.500 tỷ đồng. Dự án do tập đoàn TH True Milk làm chủ đầu tư với quy mô đàn khoảng 10.000 con bò sữa trên diện tích đất trồng cây nguyên liệu.